Thưa quý vị.
Vào sáng ngày 1 tháng 8 tại quảng trường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã chủ trì phối hợp với Bộ Chỉ huy Quân sự và Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh.
Tổ chức diễn tập phương án thực binh xử lý tình huống gây rối, gây bạo loạn.
Đánh bắt khủng bố giải cứu con tin năm hai nghìn hai mươi.
Đến dự và chỉ đạo diễn tập có Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng, Trưởng Ban chỉ đạo phòng chống khủng bố Bộ Công an.
Đây là cuộc diễn tập hiệp đồng chiến đấu giữa lực lượng công an và lực lượng quân sự.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh nằm trong kế hoạch diễn tập khu vực phòng thủ tỉnh Thanh Hóa.
Năm 2017 do Bộ Tư lệnh Quân khu 4 và Ban chỉ đạo diễn tập tỉnh Thanh Hóa chỉ đạo.
Tham gia diễn tập phương án xử lý tình huống này có gần 2.000 cán bộ chiến sĩ công an.
Quân sự, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và dân phòng cùng nhiều trang bị phương tiện vũ khí hiện đại.
Phát biểu tại diễn tập, Thượng tướng Bùi Văn Nam đã biểu dương, ghi nhận và đánh giá cao những cố gắng.
Nỗ lực của các lực lượng vũ trang tỉnh Thanh Hóa trong việc tổ chức diễn tập phòng thủ năm 2019.
Sau khi phân tích và đánh giá tình hình, đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Trong bối cảnh tình hình hiện nay, việc Quân khu 4 và Tỉnh ủy Thanh Hóa chỉ đạo tổ chức diễn tập phương án.
Xử lý tình huống gây rối, gây bạo loạn, đánh bắt khủng bố, giải cứu con tin là rất cần thiết.
Và có ý nghĩa quan trọng, góp phần nâng cao năng lực lãnh đạo, chỉ huy điều hành và khả năng hiệp đồng tác chiến.
Giữa các lực lượng công an, quân đội, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và các ban ngành đoàn thể của tỉnh.
Đồng thời, tạo thế chủ động trong chỉ đạo, điều hành và xử lý, giải quyết nhanh gọn các tình huống gây rối.
Gây bạo loạn, khủng bố, bắt cóc con tin. Thông qua diễn tập sẽ giúp cho cán bộ chiến sĩ, lực lượng vũ trang.
Nâng cao nhận thức, trình độ kỹ thuật, chiến thuật, võ thuật và kỹ năng sử dụng các loại vũ khí.
Phương tiện chiến đấu, đáp ứng ngày càng tốt hơn yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Để kịp thời triển khai có hiệu quả công tác cứu nạn cứu hộ của cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Bộ Công an vừa tổ chức hội thi thể thao nghiệp vụ cứu nạn cứu hộ lần thứ nhất năm 2023.
Hội thao được tổ chức với mục đích xây dựng đội ngũ tinh nhuệ, sẵn sàng nhận và hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao.
Góp phần bảo vệ tài sản của nhà nước, tính mạng tài sản của nhân dân.
Hội thi gồm 164 đội tuyển của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy toàn quốc được tổ chức từ tháng 8 đến tháng 9 tại 11 cụm thi.
Lễ khai mạc và cụm thi đầu tiên được khởi động vào sáng ngày 1 tháng 8 tại thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Với 15 đội tuyển đến từ cảnh sát phòng cháy chữa cháy ba tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu.
Trong thời gian vừa qua thì cũng đã xảy ra rất nhiều vụ cháy nổ và đã gây chết người.
Đặc biệt ở đây chết người là do cái trong hít phải khói khí độc dẫn đến là gây tử vong cho nạn nhân.
Thì cái này là chúng tôi cũng đã tập trung vào cái này để nâng cao cái hiệu quả, cái nghiệp vụ về công tác này.
Chiến kỹ thuật để mà tổ chức tốt hơn trong thời gian tới đây.
Giúp cho cái đảm bảo cho cán bộ chiến sĩ đảm bảo cái tính nhanh nhạy, bền và cái tính chính xác.
Trong cái việc tổ chức thực hiện nhiệm vụ công tác cứu nạn cứu hộ của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Hội thi cũng là dịp tuyên truyền Nghị định 83 của Chính phủ.
Quy định về công tác cứu nạn cứu hộ của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Nghị định này mang ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Tạo cơ sở pháp lý để tổ chức hiệu quả công tác cứu nạn cứu hộ thời gian tới đây.
Có cái tổ chức của lực lượng tại chỗ, đó là lực lượng dân phòng, rồi thì lực lượng cơ sở, rồi lực lượng chuyên ngành.
Là phải đủ sức, rồi tổ chức, rồi các cái hoạt động ở đây để mà đảm bảo cái ứng cứu ngay từ đầu.
Để đảm bảo cái hiệu quả là nó không cho nó phát triển lớn.
Cũng như là để giảm thiểu những cái tai nạn và cái sự cố khi mà nó.
Xảy ra, đặc biệt là vấn đề phòng ngừa để xây dựng các phương án tại chỗ.
Chúng tôi đánh giá rất cao vấn đề này.
Trong ngày thi đầu tiên với 4 nội dung chạy 400 m vượt chướng ngại vật cứu nạn cứu hộ.
Chạy 100 m vượt chướng ngại vật cứu nạn cứu hộ.
Trong đó có hai nội dung mới là cứu nạn cứu hộ trong môi trường có khói.
Khí độc và cứu nạn cứu hộ dưới nước.
Kết quả toàn đoàn, phòng số 2 Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương đạt giải nhất.
Phòng số 1 Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đạt giải nhì.
Phòng số 3, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Đồng Nai đạt giải ba.
Một thông tin đáng chú ý khác.
Trước thông tin việc Bộ Công an bắt tạm giam hai bị can Trầm Bê và Phan Huy Khang.
Có thể làm ảnh hưởng đến hoạt động của ngân hàng Sacombank.
Vào chiều qua, đại diện Ngân hàng Nhà nước tại thành phố Hồ Chí Minh đã cho biết.
Ngân hàng Nhà nước sẽ hỗ trợ Sacombank khi cần thiết.
Để đảm bảo các hoạt động của ngân hàng này vẫn sẽ diễn ra như bình thường.
Đại diện Ngân hàng Nhà nước cho biết chiều ngày 1 tháng 8.
Ngân hàng Nhà nước đã báo cáo tình hình tại Sacombank.
Cũng như các phương án dự phòng để hỗ trợ ngân hàng này.
Lên Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Mục tiêu của Ngân hàng Nhà nước là hỗ trợ nhằm đảm bảo an toàn.
Trong hoạt động của Sacombank nói riêng và an toàn của hệ thống ngân hàng nói chung.
Đồng thời đảm bảo an toàn cho người gửi tiền.
Đại diện Ngân hàng Nhà nước tại Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Ông Trầm Bê và ông Phan Huy Khang hiện không còn điều hành tại Sacombank.
Do đó có thể nói việc hai cá nhân này bị bắt không ảnh hưởng gì đến hoạt động tại Sacombank.
Đại diện Ngân hàng Nhà nước cũng khẳng định tình hình tại Sacombank khá tốt.
Và ngân hàng này vẫn đảm bảo các chỉ số an toàn hoạt động.
Theo quy định của Ngân hàng Nhà nước.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam 3 tháng.
Đối với Nguyễn Văn Huy, trú tại xã Phương Mỹ, huyện Hương Khê.
Về tội cướp tài sản. Thủ đoạn của các đối tượng là dùng hung khí.
Và tổ chức đi cướp giật vào lúc đêm tối.
Trước đó vào khoảng 21 h ngày 9 tháng 7 tại tuyến đường Trần Phúc.
Thuộc địa phận tổ dân phố 8 thị trấn Đức Thọ.
Chị Đào Thị Thanh Tâm, trú tại xã Đức Tùng bị hai thanh niên lạ mặt chặn xe.
Dùng dao khống chế cướp đi một xe máy Honda SH.
Một máy tính xách tay nhãn hiệu Asus và một số giấy tờ tùy thân.
Đến ngày 31 tháng 7, lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Quang Huy.
Về tội cướp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Huy khai nhận đã cùng với Nguyễn Hoài Nam.
Trú tại huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An.
Thực hiện hành vi cướp tài sản của chị Đào Thị Thanh Tâm.
Công an huyện Đức Thọ đã thu giữ một chiếc xe máy.
Và một chiếc máy tính xách tay trả lại cho người bị hại.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Trong khi đó tại Vĩnh Long, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Vĩnh Long vừa khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 2 tháng.
Đối với Nguyễn Quốc Bảo, 26 tuổi, ngụ tại Phú Bình, xã Vĩnh Bình.
Huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào sáng ngày 19 tháng 7, Bảo đã có hành vi lấy trộm.
Chiếc xe mô tô của anh Nguyễn Chí Thanh, 28 tuổi.
Ngụ tại đường Nguyễn Huệ, phường 2, thành phố Vĩnh Long.
Được biết Bảo đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Bị Tòa án Nhân dân tp Vĩnh Long xử phạt 9 tháng tù giam.
Nay lại tiếp tục tái phạm.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra để xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ cho biết vừa khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Hoàng Hôn sinh năm 2000.
Về hành vi trộm cắp tài sản tại trường học.
Trước đó, từ cuối tháng 2, Công an huyện Thanh Thủy nhận được báo cáo.
Về việc kẻ gian đột nhập vào trường Trung học phổ thông Trung Nghĩa.
Xã Trung Nghĩa trộm cắp số tài sản trị giá hơn 10 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến ngày 27 tháng 7.
Công an huyện Thanh Thủy đã làm rõ ba đối tượng gồm Hoàng Hôn.
Nguyễn Phương Nam và Nguyễn Hải Long đều là thủ phạm gây ra vụ trộm cắp trên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi của mình.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an còn phát hiện Hoàng Hôn cũng làm một mình.
Thực hiện 10 vụ trộm cắp khác trên địa bàn.
Mặc dù cả ba đối tượng nêu trên đều chưa đủ 18 tuổi.
Nhưng do Hoàng Hôn là đối tượng cầm đầu thực hiện nhiều vụ trộm cắp trên địa bàn.
Nên cơ quan điều tra đã thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Hôn để phục vụ công tác điều tra.
Riêng hai đối tượng Nam và Long bị cấm đi khỏi nơi cư trú.
Tối qua, Đại sứ quán Australia tại Việt Nam đã tổ chức lễ trao giải cuộc thi phim ngắn.
Australia đánh thức tiềm năng dành cho cựu sinh và sinh viên Việt Nam đang học tập tại Australia.
Đây là cơ hội để các cựu sinh và sinh viên chia sẻ.
Những kiến thức, kinh nghiệm và những thay đổi tích cực mà họ đã có được nhờ vào việc sống và học tập tại Australia.
Trong số gần 30 video gửi về tham dự cuộc thi.
Ban tổ chức đã chọn được một giải nhất thuộc về bạn Võ Trường Thịnh.
Vừa tốt nghiệp Đại học RMIT của Australia, hai giải nhì, ba giải ba và giải cho người xem bình chọn.
Mỗi video dự thi là một câu chuyện khác biệt về trải nghiệm của mỗi sinh viên Việt Nam.
Từ việc họ đã học cách thích ứng môi trường sống, học tập mới.
Vượt qua những khó khăn cá nhân khi học tập ở nước ngoài.
Đến việc hệ thống giáo dục và văn hóa của Australia đã tạo ra những cơ hội mới để trưởng thành như thế nào.
Bên cạnh đó, các cựu sinh cũng chia sẻ việc họ đã áp dụng những trải nghiệm.
Hiểu biết và kỹ năng đã học được từ Australia trong công việc tại Việt Nam ra sao.
Phát biểu tại lễ trao giải, Đại sứ Australia tại Việt Nam.
Craig Chittit khẳng định Australia cam kết hỗ trợ phát triển nhân lực Việt Nam theo nhiều cách khác nhau.
Trong đó có việc tiếp tục hỗ trợ cho các cựu sinh và sinh viên Việt Nam học tập tại nước này.
Thì một bộ phận không nhỏ thanh thiếu niên thường có những suy nghĩ lệch lạc, dễ sa vào các tệ nạn xã hội.
Dần đánh mất đi những phẩm chất tốt đẹp.
Chính vì lẽ đó mà khóa tu mùa hè mở ra là cơ hội mang đến những trải nghiệm thú vị.
Những bài học bổ ích, bồi dưỡng tâm hồn cho các thế hệ trẻ.
Từ đó những khóa tu này, những mầm xanh tâm hồn được gieo trồng.
Để rồi quả lành sẽ sớm.
Sớm đơm hoa kết trái trong tương lai.
Tọa lạc trên ngọn Thủy Sơn, tổ đình linh ứng non nước Ngũ Hành Sơn.
Là nơi được các bạn trẻ chọn làm điểm dừng chân trong mùa hè này.
Tại đây, các bạn sẽ được hòa mình trong môi trường Phật Pháp của khóa tu mùa hè.
Với chủ đề Hạt giống Bồ Đề.
Tạm xa ba mẹ, sự ồn ào, náo nhiệt của đô thị.
Sinh viên rất phấn khởi đăng ký tham gia và càng vui mừng.
Khi vượt qua vòng sơ tuyển để trở.

Chính thức tham dự khóa tu.
Em thấy rất là vui và rất là có ý nghĩa.
Em muốn là nếu có năm sau thì em sẽ tiếp tục đi nữa.
Tới đây là em được giao lưu với các anh chị.
Và học hỏi thêm như là rèn luyện các đạo đức của mình.
Bồ đề hay còn gọi tên đầy đủ là Bồ Đề Tâm.
Có nghĩa là giác tính, trí tuệ và lòng từ bi.
Bằng con đường khơi mở hạt giống trí tuệ sẵn có.
Trong mỗi tu sinh, thổi vào tâm thức của các bạn trẻ.
Để từ đó các bạn học sinh, sinh viên có cách nhìn nhận.
Và đánh giá cuộc sống một cách thiết thực hơn.
Đó cũng là ý nghĩa mà khóa tu năm nay muốn hướng đến. Hết được Phật Pháp, đã từng đọc qua.
Ban tổ chức của khóa tu Bồ Đề nhằm hướng đến tạo điều kiện.
Tổ chức khóa tu về mặt tâm linh.
Hướng các em về mặt tâm linh.
Để cân bằng đời sống xã hội.
Tạo một môi trường.
Có ý nghĩa về mang một tính chất cân bằng.
Giữa vật chất và tinh thần.
Trải qua 2 ngày tu tập, các bạn trẻ sẽ được gặp gỡ.
Giao lưu với bạn bè bốn phương.
Tham gia các trò chơi dân gian.
Sau những ngày học căng thẳng trên giảng đường.
Hòa trong không khí sinh hoạt Phật Pháp như chỉ tịnh.
Thức chúng thực tập thiền định.
Trải nghiệm về tâm linh đã khơi dậy.
Những tiềm năng tư duy và sáng tạo.
Của các bạn.
Em muốn là mình có một cái kiến thức.
Tâm lý ổn định để mà chuẩn bị vào.
Sau khi học đại học thì mình sẽ.
Có một cái đi và bước vào nghề.
Và đi kiếm việc làm.
Khóa tu là một nơi mà rất là tốt.
Cho các bạn sinh viên.
Để mà có được một cái sự tu tập.
Về tâm đức.
Để mà sau này để hành nghề.
Để giúp cho đời.
Đặc biệt, đêm đốt nến tri ân.
Được diễn ra trong bầu không khí thiêng liêng.
Thật xúc động, thật nghẹn ngào.
Một chút hoài niệm nhắc nhở thế hệ trẻ.
Hãy sống trọn vẹn với công ơn sinh thành.
Quý vị và các bạn đang theo dõi.
Chương trình An ninh ngày mới.
Và bây giờ là mục điểm báo.
Thưa quý vị, Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Đã tạo được vị thế quan trọng.
Và có những giá trị mang tính đặc trưng riêng.
Sau nửa thế kỷ hình thành và phát triển.
Đây là lời nhận định mới nhất.
Của Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Theo Phó Thủ tướng, từ việc tập hợp.
Phần lớn các nước nghèo lạc hậu.
ASEAN nay đã trở thành cộng đồng kinh tế.
Năng động nhất trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Tạo ra thị trường gồm 630 triệu dân.
Với tổng sản phẩm quốc nội GDP.
Tỷ đô la Mỹ.
Và mức tăng trưởng 4,7.
Một năm, mức cao trong khu vực.
Và trên thế giới, đặc biệt từ khi.
gia nhập năm một nghìn chín trăm chín mươi năm
Với vai trò thành viên của ASEAN.
Việt Nam đã đóng góp hết sức tích cực.
Có trách nhiệm vào hầu hết tất cả các hoạt động của ASEAN.
Trong đó phải kể đến việc xây dựng.
Tuyên bố và ứng xử của các bên ở Biển Đông.
Doc đóng góp vào việc duy trì.
Hòa bình và ổn định tại khu vực.
Tròn 9 năm kể từ ngày thủ đô Hà Nội.
Mở rộng địa giới hành chính theo nghị quyết.
Số 15 của Quốc hội khóa 12.
Đồng thời với sự tăng quy mô.
Khối lượng công việc, những dấu ấn Hà Nội.
Đạt được cũng sẽ tiếp tục tăng.
Và đáp ứng nhu cầu phát triển mạnh mẽ.
Của một đô thị đa chức năng.
Sau 9 năm, hệ thống quy hoạch của thủ đô.
Đã cơ bản được hoàn thiện, Hà Nội cũng đã.
Tiến hành triển khai hàng loạt quy hoạch.
Ngành lĩnh vực, quy hoạch phân khu trên địa bàn.
Chính là cái gốc quan trọng cho thành phố.
Giải quyết những vướng mắc phát sinh.
Hệ thống hạ tầng giao thông từng bước được hoàn thiện.
Với các tuyến đường vành đai, các đường.
Trục hướng tâm các tuyến đường cao tốc.
Và những cây cầu. Bộ mặt đô thị.
Chuyển biến không ngừng với hàng loạt công trình.
Dự án lớn, chất lượng đô thị không ngừng.
Được nâng lên, Hà Nội không chỉ rộng.
Mà thực sự lớn mạnh và hiện đại, đồng thời.
Đời sống của người dân cũng không ngừng được cải thiện.
Và nâng cao cả về lượng và chất.
Đến năm 2020, ngành du lịch Việt Nam.
Dự kiến trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Đón được 17 đến 20 triệu lượt khách du lịch quốc tế.
82 triệu lượt khách nội địa.
Đây là mục tiêu mà chính phủ mới đề ra.
Đối với ngành công nghiệp không khói này.
Tuy nhiên, điều này không hẳn là dễ dàng.
Theo các chuyên gia kinh tế.
Điểm nghẽn của du lịch Việt Nam.
Được đưa ra là quảng bá xúc tiến.
Thị thực, môi trường an toàn xanh và sạch.
Song hiện tại, ngân sách quảng bá du lịch.
Của Việt Nam quá thấp so với khu vực.
Thậm chí là thấp nhất trong ASEAN.
Thứ hai, hiện Việt Nam đã mở cửa.
Cho 23 quốc gia với giải pháp miễn thị thực.
Và triển khai áp dụng thị thực điện tử.
Cho 40 nước.
Song như vậy vẫn chưa đủ.
Và đặc biệt môi trường và du lịch.
Tại nước ta chưa thực sự chuyên nghiệp.
Chưa đủ để kéo thật nhiều du khách quốc tế.
Đến tham quan và nghỉ dưỡng.
Ngày 1 tháng 8, hầu hết các trường đại học.
Trong cả nước đã công bố điểm chuẩn xét tuyển.
Điểm chuẩn xét tuyển năm nay.
Cao hơn hẳn mọi năm.
Thậm chí là có những trường thí sinh.
Đạt 30 điểm thi trung học phổ thông.
Vẫn trượt nguyện vọng 1. Báo Lao động có bài viết ghi nhận thực trạng này. Tiến sĩ Lê Viết Khuyến, nguyên vụ trưởng vụ Giáo dục Đại học, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho rằng việc điểm chuẩn năm nay đạt mức kỷ lục như vậy cũng không phải.

Các trường top trên sẽ tổ chức một kỳ thi sát hạch riêng với đề bài riêng.
Chứ không chỉ lấy dựa vào điểm thi.
Tốt nghiệp trung học phổ thông.
Làm như vậy thì sẽ tìm được những thí sinh.
Thực sự có năng lực và không để xảy ra chuyện.
Điểm mà vẫn trượt.
Trong tiểu mục An toàn giao thông.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị xử nghiêm tài xế.
Giải trí bằng điện thoại lái xe trên cao tốc.
Cảnh sát giao thông công an.
Tỉnh Quảng Ninh huy động lực lượng.
Tuần tra kiểm soát, phát hiện xử lý nghiêm.
Các trường hợp xe mô tô tự chế.
Văn phòng Ủy ban An toàn giao.
Thông quốc gia vừa.
Có văn bản đề nghị Sở Giao thông Vận tải.
Tỉnh Lào Cai xử lý nghiêm.
Lái xe của nhà xe Hà Sơn Hải Vân.
Sử dụng điện thoại di động để giải trí.
Khi đang lái xe trên đường cao tốc.
Trước đó vào ngày 25 tháng 7.
Báo chí đăng tải và có kèm theo clip.
Phản ánh tài xế của nhà xe Hà Sơn Hải Vân.
Sử dụng điện thoại di động để giải trí.
Trong khi xe đang lưu thông với tốc độ cao.
Trên đường cao tốc để đảm bảo tính nghiêm minh.
Của pháp luật, ngăn ngừa hành vi vi phạm.
Sử dụng điện thoại di động khi lái xe trên đường.
Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Đề nghị Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lào Cai.
Yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải.
Hà Sơn Hải Vân có hình thức kỷ luật nghiêm khắc.
Đối với tài xế điều khiển xe khách trên.
Đồng thời tăng cường công tác tuyên truyền.
Giáo dục đội ngũ lái xe và nhân viên phục vụ.
Nghiêm chỉnh chấp hành các quy định của pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông và nội quy.
Quy chế của công ty trong hoạt động vận tải hành khách.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa yêu cầu.
Cục Quản lý Đường bộ 4, Ban Quản lý Dự án 8.
Tăng cường công tác kiểm tra, phối hợp xử lý.
Về đảm bảo an toàn giao thông trên các tuyến quốc lộ.
Thuộc địa bàn phía Nam.
Nội dung yêu cầu Cục Quản lý Đường bộ 4.
Các sở giao thông vận tải được ủy thác quốc lộ.
Ban quản lý dự án 8 chỉ đạo các đơn vị trực thuộc.
tăng cường công tác kiểm tra phối hợp xử lý

Để sớm phát hiện các sự cố.
Ngay khi phát hiện các sự cố căn cứ và chức năng.
Nhiệm vụ chủ động tổ chức khắc phục.
Nhằm thông đường và đảm bảo an toàn giao thông.
Đồng thời thông báo ngay tới các cơ quan liên quan.
Của trung ương và địa phương cùng phối hợp xử lý.
Cùng với đó, sau khi phát hiện sự cố cầu đường.
Các đơn vị liên quan phải báo cáo nhanh.
Về cơ quan lãnh đạo cấp trên trực tiếp.
Và Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Thưa quý vị, trước tình trạng tái diễn hoạt động.
Của xe mô tô tự chế tại một số tuyến.
Địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Thời gian qua, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ.
Đường sắt Công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã huy động lực lượng tuần tra kiểm soát.
Phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Đây là gần 20 phương tiện tự chế.
Do đội tuần tra kiểm soát giao thông trung tâm.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ.
Đường sắt Công an tỉnh Quảng Ninh.
Phát hiện xử lý tạm giữ.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Trên địa bàn thành phố Cẩm Phả.
Thời gian gần đây.
Ngoài những phương tiện thô sơ.
Trong số xe tự chế này có nhiều xe.
Sử dụng động cơ công suất lớn.
Do nước ngoài sản xuất.
Có giá trị kinh tế khá cao. Các cái phương tiện này chủ yếu là hoạt động ở.
Các đường ngõ, đường xóm, các đường nhỏ để vận chuyển các vật liệu vào trong đó. Hai nữa là những người điều khiển các phương tiện này thì chủ yếu là lao động tự do, mà cái phương tiện này cũng có giá trị rất lớn.
Nên khi gặp lực lượng tuần tra kiểm soát.
Thì thường là họ chạy trốn.
Hoặc là bỏ xe lại.
Gây khó khăn cản trở.
Cho cái quá trình xử lý sau này.
Thời gian qua.
Các tổ tuần tra kiểm soát.
Của phòng cảnh sát giao thông đường bộ.
Đường sắt công an tỉnh Quảng Ninh.
Thường xuyên tổ chức lực lượng xử lý.
Theo chuyên đề đối với các phương tiện tự chế.

Loại phương tiện này vẫn được nhiều người dân lén lút sử dụng.
Để vận chuyển vật liệu xây dựng.
Chở hàng hóa, thậm chí chở khách.
Trên các tuyến quốc lộ, khu vực đô thị.
Tiềm ẩn nguy cơ cao xảy ra.
Va chạm tai nạn giao thông.
Từ đầu năm 2017 đến nay.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã xử lý.
Hàng trăm phương tiện tự chế.
Trong cái thời gian tới là.
Chúng tôi vẫn tiếp tục.
Tuần tra kiểm soát.
Và xử lý nghiêm tất cả các trường hợp.
Mà cố tình vi phạm.
Điều khiển các loại xe mô tô.
Hai bao bánh tự chế.
Đề xuất tịch thu và giải bản.
Chúng tôi cũng làm tốt công tác tuyên truyền.
Đối với lại các bà con nhân dân.
Trước thực trạng tái diễn của loại phương tiện này.
Cùng với công tác kiểm tra xử lý.
Của lực lượng công an, chính quyền.
Các tổ chức đoàn thể.
Nhất là ở cấp cơ sở.
Cần vào cuộc phối hợp tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức của người dân.
Về quy định của pháp luật đối với xe tự chế.
Qua đó giảm thiểu các hành vi.
Vi phạm, góp phần đảm bảo.
Trật tự an toàn giao thông.
Từ ngày 1 tháng 8, trạm thu phí.
Quốc lộ 1A đoạn BOT Quán Hầu.
Quảng Ninh, Quảng Bình tiến hành miễn phí.
Đối với gần 10.000 ô tô các loại.
Các phương tiện được miễn phí gồm.
Xe ô tô dưới 12 chỗ, xe tải có tải trọng.
Dưới 2 tấn và các loại xe buýt.
Vận chuyển khách công cộng của chủ sở hữu.
Có hộ khẩu thường trú, các tổ chức.
Doanh nghiệp có trụ sở chính trên địa bàn.
Huyện Lệ Thủy, Quảng Ninh và.
Thành phố Đồng Hới. Để triển khai.
Việc miễn phí công ty trách nhiệm.
Hữu hạn một thành viên BOT Trường Thịnh.
Phát hành vé quý với mệnh giá 0 đồng.
Cho các xe đủ điều kiện theo quy định.